Trong tuần vừa qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai kiểm tra xử lý các phương tiện sử dụng còi hơi, bộ kích âm thanh nhằm đảm bảo an toàn và kéo giảm tai nạn giao thông.
Qua kiểm tra cho thấy phần lớn phương tiện sử dụng còi hơi là xe tải, xe đầu kéo và xe ben chở vật liệu xây dựng.
Trong đó nhiều phương tiện còn gắn còi dưới gầm xe bên cạnh thùng hơi hay hộp chứa phụ tùng để qua mặt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên hiện tại do đơn vị thiếu các trang thiết bị đo âm lượng nên việc xử lý cũng mới dừng lại ở việc tuyên truyền nhắc nhở và yêu cầu các tài xế chủ phương tiện chấp hành việc tháo bỏ còi hơi theo quy định.
Đồng thời buộc các chủ phương tiện và tài xế ký cam kết không tái phạm.
Phần lớn các chủ phương tiện và tài xế đều chấp hành tốt các yêu cầu buộc tháo bỏ còi hơi của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong thời gian từ ngày 14 đến 19 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu hơn 100 phương tiện là xe tải, xe đầu kéo và xe ben buộc chấp hành tháo bỏ còi hơi và các bộ kích âm thanh theo quy định.
Toàn bộ còi hơi mà các chủ phương tiện tài xế tháo bỏ đều được lực lượng cảnh sát giao thông thu giữ để tiêu hủy theo quy định. Âm lượng.